Để bảo đảm vận hành an toàn hệ thống điện 6 tháng cuối năm và tạo tiền đề thuận lợi cho các năm sau.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa xây dựng phương án cấp điện trong thời gian từ nay đến cuối năm.
So với kế hoạch năm, tổng sản lượng thủy điện khai thác trong năm thấp hơn 5 tỷ kwh.
Nhiệt điện than khai thác cao hơn 2 tỷ kwh, nhất là trong các tháng còn lại của năm.
Đối với nguồn điện mặt trời, giai đoạn nửa cuối năm 2019, sản lượng sẽ cao hơn 2 tỷ kwh so với kế hoạch năm.
Để bảo đảm vận hành an toàn hệ thống điện 6 tháng cuối năm và tạo tiền đề thuận lợi cho các năm sau.
EVN kiến nghị Bộ Công Thương chỉ đạo các tập đoàn năng lượng bảo đảm cung cấp đủ nhiên liệu cho sản xuất điện.
Chỉ đạo các chủ đầu tư nhà máy điện ngoài EVN vận hành an toàn, ổn định tổ máy.
Đáp ứng yêu cầu huy động công suất của các trung tâm điều độ.